Công an tỉnh sẽ ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Hải Dương và Vũ Văn Tiến để tiến hành điều tra và xử lý các bước tiếp theo. Giám đốc Công an tỉnh Bình Phước cho biết, chậm nhất trong một tháng tới, cơ quan này sẽ phối hợp.